Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Dân tộc đã tổ chức hội nghị biểu dương các huyện, xã, hộ gia đình vươn lên thoát nghèo giai đoạn từ năm 2016 đến năm hai nghìn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự, phát biểu chỉ đạo và trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các huyện miền núi, các xã đặc biệt khó khăn đã thoát nghèo.
Tại hội nghị đã có 8 huyện, 21 xã đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số và miền núi thuộc diện đầu tư của chương trình 135 giai đoạn 2001.
Bảy xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang, ven biển, hải đảo được trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và 30 hộ gia đình điển hình đại diện cho ba vùng Tây Bắc, Tây Nguyên và Tây Nam Bộ được nhận bằng khen của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Qua đó đã góp phần động viên, khích lệ các hộ gia đình tiếp tục vươn lên làm kinh tế.